Các bác sĩ, nắng nóng khiến người già dễ mất nước, mất điện giải, tạo điều kiện cho các bệnh nền có cơ hội tăng nặng.
Hoặc một số người lạm dụng điều hòa cũng dễ gây các bệnh lý hô hấp, viêm phổi.
Người cao tuổi khi mà cơ thể đã đến cái giai đoạn lão hóa, khả năng đáp ứng của cơ thể so với cả các thay đổi về nhiệt độ của môi trường kém.
Do đó rất dễ dẫn đến làm cho những cái bệnh mãn tính mà vốn dĩ là người cao tuổi phải sống chung với nó.
Như là bệnh tăng huyết áp, bệnh đái tháo đường, vân vân.
Khi mà gặp phải điều kiện nhiệt độ mà thay đổi tăng một cách đột ngột.
Nó sẽ làm cho những cái bệnh đó chuyển hướng theo cái chiều hướng gọi là tiêu cực, làm cho rất dễ dẫn đến các cái biến chứng.
Để phòng bệnh cho người cao tuổi trong những ngày nắng nóng.
Các bác sĩ khuyến cáo người cao tuổi nên tránh thay đổi môi trường đột ngột.
Cần bổ sung đầy đủ nước và thực phẩm đủ chất dinh dưỡng.
Nếu phải ra ngoài trời, cần chuẩn bị trang phục chống nắng để tránh sốc nhiệt.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra trong 2 ngày 9 và 10 tháng 8.
Với 4 buổi thi tương ứng với 4 bài thi, trong đó 3 bài thi bắt buộc và một bài thi tự chọn.
Đáng chú ý, Chính phủ giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chịu trách nhiệm toàn diện về kỳ thi tại địa phương.
Bộ Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm chỉ đạo, hướng dẫn tổ chức kỳ thi bảo đảm an toàn và nghiêm túc.
Kỳ thi được tổ chức trong 2 ngày 9 và 10 tháng 8 do Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Với yêu cầu bảo đảm kết quả chính xác, khách quan, tin cậy để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cung cấp thông tin phục vụ đánh giá chất lượng giáo dục phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Thí sinh sẽ làm 3 bài thi bắt buộc gồm toán 90 phút, ngữ văn 120 phút, ngoại ngữ 60 phút và một bài thi tự chọn là khoa học tự nhiên.
Bao gồm các môn là vật lý, hóa học, sinh học là 50 phút hoặc khoa học xã hội là lịch sử, địa lý, giáo dục công dân cũng là 50 phút.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương, xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Với những cập nhật về tình hình an ninh trật tự tại khu vực phía Nam.
Trong ngày 4 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tân An đã tiến hành kiểm tra tại nhà của Hồ Văn Bảo.
Đường Trần Phong Sắc, phường 4 thành phố Tân An.
Qua công tác kiểm tra thực tế đã phát hiện hơn 12.400 chai thuốc nhuộm tóc các loại.
Tất cả số hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và giấy đăng ký kinh doanh.
Lúc 16 h ngày 3 tháng 6, đội quản lý thị trường số 3 cục Quản lý thị trường tỉnh Long An.
Phối hợp đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tân An kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Trong sản xuất kinh doanh hàng hóa dịch vụ tại hộ bà Cao Thị Ngọc Bích, xã An Vĩnh Ngãi, thành phố Tân An.
Tại thời điểm kiểm tra, tại hộ bà Bích đang hoạt động sản xuất kinh doanh phân phối mỹ phẩm.
Qua kiểm tra thực tế tại cơ sở do bà Bích làm chủ, cơ quan chức năng phát hiện nhiều nguồn nguyên liệu.
Không hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Trong ngày 4 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tân An tiếp tục kiểm tra tại nhà Hồ Văn Bảo.
Đường Trần Phong Sắc, phường 4, thành phố Tân An.
Đây là nhà do Bảo thuê lại và chứa phân phối hàng hóa là thuốc nhuộm tóc.
Qua kiểm tra thực tế, công an thành phố Tân An phát hiện các loại hàng hóa là thuốc nhuộm tóc không hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và giấy đăng ký kinh doanh.
Cơ quan chức năng tạm giữ hơn 12.400 chai thuốc nhuộm các loại để xác minh và làm rõ.
Lúc 15 h ngày 3 tháng 6, tại khu đất có nhà tạm không số trên quốc lộ 1 ấp 4 của xã Mỹ Yên.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An, thì lực lượng trinh sát phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã phát hiện triệt xóa một điểm sang chiếc nạp ga trái phép.
Cơ quan chức năng tạm giữ tăng vật gồm 245 bình ga loại 12 kg nhiều nhãn hiệu.
Trong đó có 67 bình ga chứa ga có màng co và tem chống giả, 7 bình chứa ga chưa gắn màng co và tem chống giả.
Năm bình ga đang chiết nạp và 166 vỏ bình ga.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện 4 vỏ bình ga loại 6 kg, 8 vỏ bình ga loại 45 kg.
Một xe bồn chứa ga, hai xe ô tô tải, 8 đầu súng dùng để chiết nạp ga không nhãn hiệu.
Và hơn 56 triệu 400 ngàn đồng, nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan chức năng tạm giữ và làm việc chín đối tượng có liên quan.
Trong quá trình làm việc, tài xế Phạm Văn Tuân khai nhận vận chuyển ga về giao cho một đại lý ga.
Trên đường Châu Thị Kim, phường 7, thành phố Tân An.
Lực lượng trinh sát phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục kiểm tra đại lý ga.
Trên đường Châu Thị Kim, phường 7, thành phố Tân An.
Phát hiện tạm giữ 5 bình ga loại 12 kg các loại có màng co và tem chống giả.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, dãy Lang Biang Hùng Vĩ thuộc huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Là biểu tượng sinh động của vùng đất Nam Tây Nguyên đang phải hứng chịu những trận phá rừng đặc biệt nghiêm trọng.
Hàng trăm cây thông cổ thụ cả cũ và mới đã bị cưa hạ đốt cháy đen.
Hoặc ứa nhựa tươi rói nằm ngổn ngang trên mặt núi.
Tình trạng phá rừng, khai thác gỗ bất hợp pháp, lấn chiếm đất thuộc dãy núi.
Nằm trong thắng cảnh quốc gia Lang Biang để làm rẫy hoặc sang nhượng qua tay kiếm lời.
Đã xảy ra từ nhiều năm qua. Điều đáng nói là những cây thông cổ thụ hàng trăm năm tuổi.
Bị đốn hạ ngang nhiên tại một danh thắng nổi tiếng. Thủ đoạn của các đối tượng phá rừng.
Là dùng cưa đẽo quanh gốc hoặc dùng hóa chất đầu độc những cây thông cổ thụ.
Có đường kính gần 1 mét, sau đó sẽ đưa đi cưa và dùng xe chở khỏi hiện trường.
Chỉ trong phạm vi vài hectare đã có hàng trăm cây thông cổ thụ cả cũ và mới.
Đường kính gốc lớn tới cả người ôm không xuể đã bị cưa hạ.
Nhiều vị trí rừng thông quý bị cưa trắng, gỗ vẫn còn nằm ngổn ngang trên mặt đất.
Tại một số nơi để che giấu hành vi phá rừng, các đối tượng thường cưa nhỏ gỗ thông vừa hạ.
Thành từng lóng ngắn, vài ngày sau đó sẽ châm lửa đốt sạch.
Thậm chí ở không ít vị trí, rừng thông bị cưa hạ, lâm tặc còn ngang nhiên để gỗ lại ngay hiện trường.
Như thách thức sự có mặt của lực lượng chức năng.
Những vùng rừng đã bị giải tỏa, các đối tượng lập tức trồng một số loại hoa màu.
Như cà phê, dứa gai để khẳng định vững chắc đất đã có chủ, không ai được xâm phạm.
Mục đích tàn phá, đầu độc và cưa hạ rừng thông cổ thụ ở dãy núi La Biang.
Chủ yếu là lấn chiếm đất để sản xuất nông nghiệp hoặc chuyển nhượng qua tay ngay kiếm lời bất chính.
Hiện đất rừng thuộc dãy núi Lang Biang đang được các đối tượng bán với giá khoảng 200 đến 250 triệu đồng.
Trên 1.000 m hai. Hình thức giao dịch chỉ là giấy viết tay, ký giữa bên mua và bán.
Trước thực trạng đáng báo động này, các đơn vị chức năng của tỉnh Lâm Đồng và huyện Lạc Dương.
Đã vào cuộc điều tra và làm rõ vấn đề.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera và làm các thủ tục liên quan để làm rõ vụ xe ô tô 7 chỗ.
Tông hàng loạt phương tiện xảy ra tại giao lộ quốc lộ 1 giao với đường số 18 phường Bình Hưng Hòa B.
Vào tối ngày 3 tháng 6, chiếc ô tô 7 chỗ biển số 51G19817 do người đàn ông trung niên điều khiển.
Chạy trên quốc lộ 1 hướng từ An Sương về An Lạc.
Khi đến giao lộ của quốc lộ 1 và đường số 18, tài xế không kiểm soát được tay lái.
Đã khiến xe tông hàng loạt phương tiện đang lưu thông trên đường.
Chiếc ô tô 7 chỗ tiếp tục lao lên vỉa hè hút sập hàng rào kho xưởng bên đường rồi mới dừng lại, hư hỏng.
Vụ việc khiến 5 người bị thương xây xác, trong đó có một người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Theo người dân, tài xế ô tô 7 chỗ có dấu hiệu say xỉn, sau đó được người nhà đến đưa về.
Nhằm phát triển sản phẩm du lịch đường thủy phù hợp với tình hình thực tế.
Thành phố Hồ Chí Minh khi chuyển sang trạng thái mới.
Sở Du lịch đã xây dựng kế hoạch phát triển du lịch đường thủy trên địa bàn.
Từ đây đến cuối năm, thành phố Hồ Chí Minh xây dựng các sản phẩm du lịch đường thủy mới.
Bao gồm tuyến Bạch Đằng quận 9, tuyến Bạch Đằng Bình Quới và tuyến Bạch Đằng quận 7.
Tập trung nâng cấp các bến tàu hiện hữu dọc trên tuyến, đầu tư mới các bến tàu du thuyền để xây dựng điểm đến hoàn chỉnh.
Tập trung đầu tư hệ thống xe điện phục vụ du khách từ các bến tàu đến các điểm du lịch.
Xây dựng nhiều chương trình nghệ thuật phong phú đặc sắc và các hoạt động vui chơi giải trí trên thuyền.
Cũng được đầu tư với các chương trình biểu diễn ánh sáng đèn laser.
Từ các tòa nhà cao tầng hiệu ứng xuống mặt nước, biểu diễn nhạc nước trên sông Sài Gòn.
Song song đó sẽ triển khai các dự án cải tạo vệ sinh cảnh quan môi trường nước trên các tuyến kênh.
Chính trang cảnh quan dọc theo các dòng kênh trên tuyến.
Tuyến du lịch này sẽ hấp dẫn du khách bởi các chương trình nghệ thuật và các hoạt động như chợ phiên.
Phố ẩm thực, phố mua sắm tại các điểm đến.
Đề án sẽ giúp khai thác hiệu quả hợp lý tiềm năng về tài nguyên và du lịch đường thủy.
Bảo tồn và gìn giữ cảnh quan bản sắc văn hóa dân tộc ven sông trên địa bàn tp hcm.
Trong khi một vài nơi ồ ạt chặt hạ cây phượng sau sự cố cây đổ gây chết người.
Thì nhiều trường học tại thành phố Hồ Chí Minh đang có những cách làm sáng tạo để vừa giữ loại cây vốn gắn bó với tuổi học sinh sinh viên này.
Không phải đến khi có sự cố cây đổ ngã vừa xảy ra tại tp hcm mà ngay khi xây dựng tòa nhà.
Trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng đã tính đến việc lắp trụ đỡ cho cây phượng nhằm giữ lại mảng xanh trong sân trường.
Tùy vào kích cỡ độ cao của cây, nhà trường sẽ nhờ đơn vị chuyên môn tư vấn để làm trụ đỡ phù hợp với từng loại cây.
Trồng nhiều cây như vậy.